Vấn đề này thì trên trang nhất của báo Lao động có bài viết với nhan đề đó là học sinh lớp 1 cõng 23 đầu sách đi ngược mục tiêu giảm áp lực học hành thi cử. Trong danh sách hơn 23 đầu sách vở bài tập cho trẻ lớp 1, các cuốn sách giáo khoa môn toán, tiếng Việt, đạo đức, tự nhiên xã hội, âm nhạc, mỹ thuật, hoạt động trải nghiệm, giáo dục thể chất, sách tiếng Anh I Learn Smart Start, còn lại là vở bài tập các môn, sách tham khảo và bộ thực hành.
Với học sinh lớp 1, theo quan điểm của giáo sư tiến sĩ Phạm Tất Dong, Phó Chủ tịch Hội Khuyến học Việt Nam là không cần thiết phải mua sách tham khảo, tránh gây lãng phí cho phụ huynh.
Chúng ta hướng đến mục tiêu giảm tải, giảm áp lực học hành cho học sinh. Việc phải mua nhiều sách như vậy là đi ngược chủ trương này. Bộ Giáo dục và Đào tạo cần vào cuộc ngăn chặn tình trạng này. Nếu như cơ sở giáo dục nào bị phản ánh bắt phụ huynh mua nhiều sách tham khảo thì cần yêu cầu kiểm tra xử lý người đứng đầu nhà trường.
Xung quanh việc cấp điểm cho giấy phép lái xe, trên báo Kinh tế Đô thị có bài viết với nhan đề đó là.
Cấp điểm cho giấy phép lái xe tránh phát sinh tiêu cực của tác giả Quý Nguyễn.
Theo như nội dung bài báo thì chính phủ đã thống nhất quy định về điểm của giấy phép lái xe là một biện pháp để quản lý hành chính chứ không phải là một hình thức xử phạt hành chính.
Theo hướng giấy phép lái xe được cấp điểm theo đề xuất của Bộ Công an đưa ra trong dự án luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Và các chuyên gia cho rằng điều quan trọng nhất vẫn là cách làm như thế nào cho hiệu quả và tránh được tiêu cực phát sinh.
Theo đề xuất, mỗi giấy phép lái xe sẽ được cấp 12 điểm một năm, tương ứng với 12 tháng.
Số điểm này sẽ bị trừ khi tài xế vi phạm luật giao thông đường bộ.
Trong trường hợp bị trừ hết điểm thì bằng lái sẽ không còn hiệu lực.
Tài xế muốn cấp giấy phép lái xe mới phải học và thi trong thời gian ít nhất là 6 tháng.
Nếu trong một năm tài xế không bị trừ hết điểm, cơ quan chức năng sẽ cấp lại 12 điểm để áp dụng cho năm kế tiếp.
Hoặc trong một năm mà tài xế không vi phạm thì sẽ được cộng điểm.
Việc đưa ra chế tài buộc tài xế phải thi lại bằng nếu như bị trừ hết điểm là cách làm văn minh.
Giúp cho tài xế có điều kiện để tự rút kinh nghiệm, tự sửa sai.
Nhưng điều quan trọng nhất là cách vận dụng quy định này phải thật sự chính xác và chuẩn chỉnh.
Nếu không, chẳng những sẽ không hiệu quả mà còn tác dụng ngược và nảy sinh tiêu cực.
Thưa quý vị, như tin đã đưa, ngày hôm nay Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội mở phiên tòa xét xử các bị cáo.
Trong vụ án giết người, chống người thi hành công vụ xảy ra tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Để rộng đường dư luận, trên báo Công an Nhân dân có bài phỏng vấn đồng chí Thiếu tướng Tô Ân Sô.
Chánh văn phòng, người phát ngôn Bộ Công an về nguyên nhân và diễn biến của vụ án.
Chiều ngày 6 tháng 9, Thiếu tướng Tô Ân Sô đã trao đổi với báo chí về nguyên nhân diễn biến vụ việc.
Quá trình bảo đảm an ninh trật tự của lực lượng chức năng và những vấn đề rút ra từ vụ án.
Nhất là bài học trong công tác xây dựng hệ thống chính trị cơ sở vùng nông thôn và thực hiện dân chủ ở cơ sở.
Người phát ngôn Bộ Công an cũng đề cập hậu quả sự thoái hóa biến chất của một bộ phận cán bộ đảng viên.
Mượn danh nghĩa đảng viên lo cho dân để chống lại chủ trương chính sách của Đảng, nhà nước.
Đây là vụ án nghiêm trọng, dư luận trong và ngoài nước hết sức quan tâm, nhiều đối tượng vi phạm pháp luật.
Với hành vi manh động, dã man, gây bức xúc dư luận, coi thường pháp luật, lợi dụng khiếu nại tố cáo.
Đấu tranh chống tham nhũng, tâm lý ham muốn vật chất của một số người dân để tập hợp lôi kéo những người bất mãn tiêu cực.
Kể cả số nghiện hút ma túy, số có tiền án tiền sự tham gia các hoạt động gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị và các bạn cùng cập nhật những thông tin đáng chú ý khác.
Trong bản tin Sáng Phương Nam từ trường quay tại thành phố Hồ Chí Minh. Xin mời anh Hoàng Trí.
xin mời anh hoàng trí
Biên tập viên Nam Hà, Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những tin tức được cập nhật từ các tỉnh thành phía Nam.
Trong bản tin sáng phương Nam đầu tuần thứ hai ngày 7 tháng 9.
Thưa quý vị, vào cuối giờ chiều ngày hôm qua, ngày 6 tháng 9, mưa lớn đổ xuống nhiều địa bàn quận huyện.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, tại quận Gò Vấp, mưa lớn kết hợp cùng với gió lốc đã khiến cho một cây bò cạp vàng.
Trên đường Quang Trung thuộc phường 10 quận Gò Vấp bất ngờ bật gốc.
Nhánh cây đã quật trúng khiến cho hai người đi đường bị thương.
Thời điểm trên, đoàn người đang lưu thông trên đường thì bất ngờ cây xanh trước số nhà 15-17 đường Quang Trung.
Bị bật gốc do mưa lớn, tầm nhìn bị hạn chế, hai thanh niên chạy trên hai xe gắn máy.
Bị cành cây quật trúng người, trong đó một người bị thương nặng.
Trong khi đó, ở số nhà đối diện cũng thuộc phường 10 quận Gò Vấp, một nhánh cây dầu ở độ cao khoảng 20 m.
Bất ngờ bị gãy rớt xuống vỉa hè đường Quang Trung.
Cùng thời điểm, một cây xanh trước số 2, cạnh 62 phường 10 quận Gò Vấp cũng gãy đôi trong mưa gió.
Thân cây lớn đổ xuống đường ở độ cao chừng 15 mét va phải một xe máy đang lưu thông trên đường.
Thưa quý vị, đã nhiều năm nay, con đường Nguyễn Văn Quá tại quận 12 thành phố Hồ Chí Minh cứ mưa là ngập.
Nhưng không hề được khắc phục, khiến cho cuộc sống của người dân cũng như người đi đường luôn bị ảnh hưởng.
Vốn đã quá quen thuộc với tình trạng mưa ngập trên tuyến đường Nguyễn Văn Quá, quận 12 từ nhiều năm qua.
Nhưng trận mưa diễn ra vào chiều ngày 6 tháng 9 đã khiến chị Trương Thị Na phải ngạc nhiên vì có bèo.
Đang phải tạm ngừng buôn bán vì mưa ngập thì giờ chị Na còn liên tục phải quét dọn do bèo theo sóng nước tràn vào nhà.
Mỗi lần mưa lớn là nó ngập 15, mưa 15 phút là không ngập, mà mưa khoảng nửa tiếng là nó ngập tràn vô nhà hết vậy đó. Mà lâu giờ không có bèo, giờ này mới.

Mưa thì đâu ế, đâu ai mua bán gì được đâu.
Không chỉ đối với chị Na, anh Đỗ Minh Đức và.
Rất nhiều người dân khác đã cảm thấy quen và chấp nhận sống chung với mưa ngập tại đây.
Cứ mưa lớn là ngập nước hoài luôn á, mà mỗi lần ngập nước lại là gây khó khăn.
Người ta buôn bán không được, rồi xe đi đường lại tắt máy.
Rồi cũng nhờ mà nhà nước làm gì đó để cải thiện cho con đường nó đỡ ngập nước lên.
Chúc cho bà con nó thoải mái mà ăn buôn bán, xe đừng chết máy nhiều nhiều quá.
Do nước mưa nó lớn thì nước nó ngập vô ống bô làm chết máy không đi được.
Ngập đường Nguyễn Văn Quá này diễn ra cũng lâu rồi.
Em từ bé giờ sinh ra là thấy.
Đã ngập từ đó giờ rồi.
Rồi mỗi lần nó mưa ngập như này nó ảnh hưởng đến cuộc sống đi lại của anh như thế nào?
Xe chết liên tục, xe chết không à.
Theo những người dân nơi đây, vào mùa mưa, họ đã quen với cảnh ngập đường diễn ra hàng chục năm trời.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19 từ đầu năm cho đến nay, giá tôm nói chung và tôm thẻ chân trắng nói riêng.
Trên địa bàn của tỉnh Cà Mau liên tục sụt giảm và hiện đang ở mức rất thấp.
Khiến cho người nuôi gặp nhiều khó khăn.
Theo người dân, để nuôi có lãi, tôm thẻ chân trắng loại 100 con 1 kg phải có giá từ 100.000 đồng trở lên.
Tuy nhiên hiện tại loại tôm này giá chỉ giao động ở mức từ 75 đến 85 ngàn đồng, loại 100 con 1 kg.
Trong khi giá vật tư nuôi trồng thủy sản không giảm, thậm chí nhiều mặt hàng còn tăng so với trước.
Giá tôm ở mức thấp ảnh hưởng đến đời sống người dân và tình hình phát triển kinh tế xã hội tại các địa phương.
Nhất là những nơi có thế mạnh về nuôi trồng thủy sản.
Thời điểm này, ngành chuyên môn khuyến cáo người dân.
Nếu tiếp tục nuôi tôm nên thả với mật độ thưa, chọn thu hoạch size tôm phù hợp với nhu cầu thị trường.
Và nuôi tôm theo quy trình an toàn vệ sinh thực phẩm để có giá cao hơn.
Đồng thời nuôi tôm rải vụ để tránh tình trạng thu hoạch tập trung sẽ bị mất giá.
Về phía cơ quan quản lý nhà nước cũng sẽ tích cực xúc tiến thương mại, tìm kiếm mở rộng thị trường.
Vận động các doanh nghiệp chế biến xuất khẩu tăng cường mua trữ hàng chờ giá.
Đồng thời đề nghị các doanh nghiệp cung ứng vật tư đầu vào như con giống, thức ăn, các loại hóa chất.
Chế phẩm sinh học, xem xét hỗ trợ người nuôi thông qua chính sách giảm giá kích cầu.
Thư viện Cộng đồng 3 Tấn, thư viện cộng đồng đầu tiên tại thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Do ông Lê Văn Tấn, 70 tuổi, cùng các thành viên trong gia đình chung sức xây dựng và mở cửa phục vụ bạn đọc miễn phí.
Từ thứ hai cho đến thứ bảy hàng tuần.
Diện tích thư viện khoảng 50 m hai được trang bị trên 560 đầu sách.
Gồm sách giáo khoa, sách văn hóa, truyện tranh, sách tâm lý, kỹ năng sống và một máy vi tính để truy cập internet.
Với hình thức thư viện mở, bạn đọc khi đến thư viện cộng đồng Ba Tấn sẽ được tự chọn tài liệu để đọc tại chỗ.
Và có thể mượn đem về nhà đọc, tất cả đều hoàn toàn miễn phí.
Để có được không gian thư viện phục vụ bạn đọc, ông Lê Văn Tấn đã chuẩn bị khoảng một tháng nay với kinh phí đầu tư trên 100 triệu đồng.
Mong muốn lớn nhất của ông khi thành lập thư viện cộng đồng là kêu gọi mọi người.
Nhất là thế hệ trẻ, rèn luyện kỹ năng văn hóa đọc, hình thành thái độ ứng xử văn hóa hướng thiện và nhân văn.
Huyện đầu nguồn Hồng Ngự của tỉnh Đồng Tháp đang đón những cơn nước tràn đầu.
Dọc theo những triền sông, bờ kênh, bông điên điển, một đặc sản mùa nước nổi ở miền Tây cũng đã trổ vàng.
Hình ảnh người dân miền sông nước trên những chiếc xuồng chòng chành theo con nước để hái loài bông này.
Cũng đã góp nên hương vị của mùa nước nổi ở miền Tây.
Những chùm bông vàng nở rộ trên mặt sông lấp loáng nước.
Cảnh đẹp mà người ta chỉ thấy nhiều vào mùa nước nổi ở miền Tây.
Chỉ là những chùm bông nhỏ, thế nhưng bông điên điển lại làm nên những món ăn đậm đà hương sắc miền Tây.
Với người dân miền sông nước, dĩa bông điên điển xào.
Hay nồi canh chua bông điên điển là báo hiệu của mùa nước nổi đã về.
Và với không ít người, thứ bông dân dã mộc mạc này không chỉ là một mớ rau thêm cho bữa cơm.
Mà là cả nguồn thu nhập đáng quý vào những ngày mà chuyện đồng án phải tạm nghỉ ngơi để xả lũ.
Theo kinh nghiệm của người dân, hái bông điên điển phải hái từ khuya cho đến sáng.
Đây là lúc bông tươi ngon mới hé nhụy và cũng là thời gian để kịp bán cho buổi chợ sáng.
Vàng của những chùm bông điên điển cũng là lúc mà mùa mưu sinh theo con nước của người dân miền Tây bắt đầu.
Tuy là cây hoang dã đồng quê nhưng bông điên điển mang hương vị thơm ngon, giòn.
Rất ấn tượng và là món quà riêng của tự nhiên ban tặng miền Tây vào mùa nước nổi.
Từ 0 giờ hôm nay ngày 7 tháng 9, các hoạt động vận tải đường bộ liên tỉnh, đường sắt và đường hàng không.
Đi đến thành phố Đà Nẵng được khôi phục trở lại, song song với việc thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Theo công văn số 8777 của Bộ Giao thông Vận tải vào ngày 6 tháng 9 năm 2020, kể từ 0 giờ ngày 7 tháng 9, các đơn vị kinh doanh vận tải được khôi phục 100% tần suất hoạt động khai thác của các phương tiện vận tải hành khách, ô tô, tàu hỏa, tàu bay, phương tiện thủy đi đến thành phố Đà Nẵng.
Bộ Giao thông Vận tải cũng yêu cầu các cơ quan, đơn vị thực hiện nghiêm các biện pháp an toàn phòng chống dịch, không để dịch lây lan ra cộng đồng trong thực hiện hoạt động vận tải hành khách đi đến thành phố Đà Nẵng, đeo khẩu trang, khai báo y tế, khuyến cáo hành khách cài đặt ứng dụng Bluezone.
Đối với các phương tiện vận tải hành khách xuất phát từ Đà Nẵng, yêu cầu thực hiện giãn cách ghế trên phương tiện theo đúng hướng dẫn, thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch khác theo hướng dẫn tại công văn 7234 ngày 26 tháng 7 năm 2020 của Bộ Giao thông Vận tải.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội cho biết tiếp tục chạy lại hàng ngày tàu Hà Nội Vinh và tăng thêm tàu Hà Nội Hải Phòng đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Cụ thể, từ ngày hôm nay mùng 7 tháng 9, tuyến Hà Nội Vinh chạy lại hàng ngày đôi tàu NA1, NA2. Tàu NA1 chạy tại Hà Nội vào lúc 22 giờ 45 phút đến Vinh vào lúc 5 giờ 16 phút. Tàu NA2 chạy tại Vinh vào lúc 22 giờ 5 phút đến Hà Nội vào lúc 5 giờ 10 phút.
Tuyến Hà Nội Hải Phòng từ ngày 1 tháng 9 năm 2020 chạy thường xuyên hàng ngày đôi tàu LP3, LP8, nâng lên hai đôi tàu chạy hàng ngày trên tuyến.
Gồm LP5, LP6 và LP3, LP8. Từ thứ hai đến thứ sáu hàng tuần, các đoàn tàu xuất phát hay kết thúc hành trình tại ga Long Biên. Riêng thứ bảy, chủ nhật và các ngày lễ Tết, các tàu xuất phát hay kết thúc hành trình tại ga Hà Nội.
Thời gian gần đây trên mạng xã hội xuất hiện quyết định của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải về việc thay đổi hệ thống tra cứu giấy phép lái xe của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Tuy nhiên, Chánh Văn phòng Bộ Giao thông Vận tải khẳng định Bộ Giao thông Vận tải không ban hành văn bản này.
Đây hoàn toàn là văn bản giả mạo.
Cũng về vấn đề này, ông Lương Duyên Thống, vụ trưởng vụ phương tiện và người lái, Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết, website tra cứu giấy phép lái xe có tên miền gplx.gov.vn của Tổng cục vẫn hoạt động bình thường và không thu phí.
Theo ông Thống, có thể đây là website của các đối tượng bán giấy phép lái xe giả lập ra khi người mua truy cập vào website của họ tin tưởng rằng đó là giấy phép lái xe thật và có trên cơ sở dữ liệu.
Nhưng không vì thế mà người dân hay là các cơ quan đơn vị có tâm lý chủ quan, lơ là trong công tác phòng chống dịch. Với công tác đảm bảo an toàn giao thông tại địa bàn thủ.
Đô Hà Nội, lực lượng cảnh sát giao thông luôn thực hiện nghiêm túc yêu cầu của Bộ Y tế trong quá trình tuần tra kiểm soát, đo nồng độ cồn và triển khai các biện pháp phòng dịch ngay tại trụ sở tiếp dân. Ghi nhận về công tác chủ động phòng chống dịch trong công tác đảm bảo an toàn giao thông tại Hà Nội. Trung bình mỗi ngày, tại trụ sở của đội cảnh sát giao thông số 7, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội sẽ tiếp nhận khoảng gần 50 trường hợp đến giải quyết thủ tục xử lý vi phạm hành chính.
Trước khi vào làm việc, tất cả đều được đo thân nhiệt và rửa tay sát khuẩn. Trường hợp người dân nào không có khẩu trang sẽ được cảnh sát giao thông phát miễn phí. Hôm nay khi đến.
Trụ sở công an làm việc thì tôi đã được các đồng chí cán bộ ở đây là kiểm tra thân nhiệt và tôi cũng sơ suất là khi đi không mang theo khẩu trang nên đã được các cán bộ chiến sĩ ở đây là phát khẩu trang nên là tôi cảm thấy rất là yên tâm. Ngay từ khi có những ca nhiễm đầu tiên ở trong Đà Nẵng thì đơn vị chúng tôi đã chủ động quán triệt và nhắc nhở các bộ chiến sĩ là khi làm nhiệm vụ thì phải đeo khẩu trang, đảm bảo cái phòng dịch. Trong cái công tác tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm ấy thì chúng tôi cũng quán triệt và phổ biến cán bộ chiến sĩ là tuân thủ.
Theo đúng các quy định của Bộ Y tế đã khuyến cáo. Ngoài việc tiếp công dân tại các đơn vị chiến đấu vào thời.
Điểm dịch bệnh có diễn biến phức tạp, công tác tuần tra, kiểm soát.
Đặc biệt là xử lý lỗi vi phạm về nồng độ cồn vẫn luôn được cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội duy trì.
Nhưng tuân thủ nghiêm ngặt theo đúng quy định của ngành y tế trong phòng chống dịch bệnh lây lan.
Chính vì điều này đã tạo được sự yên tâm cho các tài xế, đồng thời tránh được tâm lý chủ quan của tài xế.
Khi cho rằng lực lượng chức năng không thổi nồng độ cồn trong thời điểm xảy ra dịch bệnh. Găng tay đi, găng tay này, rồi các dụng cụ như là ống thổi, chúng cháu sẽ chỉ sử dụng một lần thôi. Cái này thì để tránh dịch người ta nó lây nhiễm. Là được chấp hành đúng không? Tôi thì rất yên tâm là vấn đề là kiểm tra.
Khi kiểm tra đối với các phương tiện nghi có dấu hiệu người điều khiển phương tiện sử dụng độ cồn.
Thì cũng đã áp dụng các biện pháp sử dụng là sử dụng đối với ống thổi một lần.
Và đã được sát khuẩn, khử trùng đối với ống thổi và máy đo.
Trước khi đối với cho người điều khiển phương tiện kiểm tra đối với nồng độ cồn.
Cái thứ hai, đối với cán bộ thì sử dụng găng tay y tế khi kiểm tra toàn bộ những ống thổi.
Liên quan đến người.
Điều khiển phương tiện thổi thì sẽ được tổ công tác thu gom theo đúng quy định.
Và để tiêu hủy theo đúng quy định của Bộ Y tế đã khuyến cáo.
Sự chủ quan trong công tác phòng chống dịch bệnh hay chủ quan khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Đều gây ra những hậu quả nghiêm trọng.
Chính vì vậy, sự nghiêm túc của lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Đã góp phần xây dựng ý thức của người dân thủ đô trong công tác phòng chống dịch.
Cũng như ý thức tuân thủ an toàn giao thông ngay cả trong thời điểm xảy ra dịch bệnh.
Thân mến, thành phố Đà Nẵng đã trải qua hơn một tháng đầy khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19.
Và ngay trong những lúc khó khăn như vậy thì tình người ấm áp tại thành phố này lại được thể hiện rõ hơn bao giờ hết.
Tiểu mục Sống đẹp ngày hôm nay xin mời quý vị cùng ghé thăm phiên chợ không đồng của Công an phường Thuận Phước.
Quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng phối hợp cùng với chính quyền địa phương và các mạnh thường quân.
Tổ chức cho người dân bị ảnh hưởng bởi dịch.
Covid-19. Có một ngôi chợ đặc biệt được dựng tạm thời ngay trên sân trường.
Những người bán hàng cũng là những người không chuyên.
Họ là chiến sĩ công an, cán bộ phường hay chỉ là những mạnh thường quân chưa từng buôn bán.
Và đặc biệt hơn nữa, tất cả mặt hàng tại ngôi chợ này đều có giá 0 đồng. Để cho công tác phòng chống dịch Covid đạt hiệu quả trên địa bàn phường thì.
Công an phường cũng đã kêu gọi các mạnh quân, thì trong đó là có câu lạc bộ thiện nguyện Hoa Bỉ Ngạn.
Tài trợ cho để làm cái phiên chợ không đồng.
Thì qua kêu gọi thì câu lạc bộ cũng đã, các nguồn tài trợ thì cũng đã hỗ trợ hơn là gần 6 tấn rau ngũ quả.
Để hỗ trợ cho khoảng hơn 1.000 hộ dân trên địa bàn phường Thuận Phước.
Trước tình hình dịch Covid-19 phức tạp, người dân mất việc, không có thu nhập ổn định.
Đời sống gặp nhiều khó khăn.
Những phiên chợ không đồng như thế này đã phần nào.
Chia sẻ với những vất vả của người dân trong giai đoạn dịch bệnh.
Để thực sự không ai bị bỏ lại phía sau trong trận chiến có thể sẽ rất dài này.
Tôi rất là phấn khởi vì bà con họ của ít lòng nhiều.
Họ đem họ cho, họ giúp hỗ trợ cho những người Covid mà những người không có.
Là tôi vô cùng biết ơn, tôi rất cảm động.
Trong lúc dịch bệnh này tiền bạc hơi khó khăn.
Làm ăn chật vật mà được cái sự hỗ trợ của nhà nước.
Nói chung và phường Thuận Phương chúng ta nói riêng.
Là đang dùng những thực phẩm này để hỗ trợ cho bà con.
Trong lúc khó khăn tôi thật rất vinh dự và rất cảm động.
Không phân biệt hoàn cảnh, không giới hạn số lượng, bất cứ ai cũng có thể đến lấy.
Phiên chợ không đồng do công an phường Thuận Phước phối hợp với chính quyền địa phương.
Và kêu gọi các mạnh thường quân đã huy động được hơn 6 tấn rau củ quả phục vụ nhu cầu của bà con.
Thông qua chương trình phiên chợ không đồng thì chúng tôi cũng muốn gửi gắm thông điệp.
Đó là ngoài cái việc góp phần cái nâng cao cái chất lượng an sinh xã hội trong cái mùa dịch.
Thì chúng tôi cũng mong muốn là phần nào đó bù đắp thêm những cái đóng góp về vật chất lẫn tinh thần.
Để bà con cùng nhau cùng với chính quyền để vượt qua cái dịch bệnh khó khăn trong thời điểm hiện nay.
Trong những giai đoạn khó khăn này, tinh thần tương thân tương ái lại được hun đúc ở mọi nơi.
Mọi miền. Với những người tổ chức chương trình, họ không chỉ mong muốn có thêm nguồn lực để duy trì.
Hoạt động ý nghĩa này mà hơn lúc nào hết, ao ước lớn hơn cả là ngày càng có nhiều phiên chợ siêu.
Thị miễn phí ở khắp mọi nơi để những người nghèo vơi đi khó khăn, vững tin vượt qua đại dịch.